Sáng nay ngày 14 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo quốc tế định hướng quy hoạch và phát triển cây xanh, công viên và chiếu sáng các quận nội thành giai đoạn
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 491 hectare đất dành cho công viên với ba loại hình gồm công viên công cộng, công viên trong khu dân cư và công viên chuyên đề.
Thực tế, công viên trong các khu đô thị mới vẫn chưa được quan tâm nhiều, thậm chí không ít dự án chậm làm công viên cây xanh hoặc tự điều chỉnh đất công viên thành đất mục đích khác.
Thống kê cho thấy, thành phố có 102.000 cây xanh có đánh số, có địa chỉ.
Theo quy hoạch, thành phố tạo ra trung bình 6 m2 cây xanh trên một người, nhưng thực tế mới chỉ đạt 0,5 m2 cây xanh trên một người.
Theo Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân, tỷ lệ này là quá thấp.
Thời gian qua, thành phố không tổ chức giám sát việc thực hiện chỉ tiêu cây xanh.
Đây là một nguyên nhân quan trọng dẫn đến tỷ lệ công viên cây xanh thấp.
Do đó, thành phố cần sớm xây dựng định hướng quy hoạch phát triển cây xanh, công viên một cách khoa học.
Có tầm nhìn chiến lược trong 10 năm, 20 năm hoặc xa hơn để nâng cao chất lượng cuộc sống, sức khỏe người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh phải trở thành đô thị xanh, phát triển thực sự bền vững.
Để làm được điều này, Bí thư Thành ủy Tp Hcm cho rằng rất cần sự hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm từ các chuyên gia quốc tế về quy hoạch đô thị từ những nước như Pháp, Singapore, Australia.